Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới với chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Nhớ về chiến dịch lịch sử này, chúng ta không thể quên được hình ảnh binh chủng xe đạp thồ nối liền tiền tuyến với hậu phương hay về đoàn người Hò Xô Ta kéo pháo, băng rừng vượt núi.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những tài liệu, hiện vật gắn liền với những cuộc chiến hào hùng luôn được Đảng và Nhà nước ta quan tâm, chú trọng bảo tồn lưu giữ để minh chứng cho tinh thần yêu nước, đấu tranh anh dũng của quân và dân Việt Nam để giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Bảo vật quốc gia, khẩu pháo cao xạ 37 mm số hiệu 510681 hiện đang được trưng bày tại Bảo tàng Phòng không Không quân.
Khẩu pháo này đã cùng với đại đội 827 bắn rơi.
Máy bay và bắn bị thương 13 máy bay, góp phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử.
Khẩu pháo cao xạ 37 ly gắn liền với tên người anh hùng Tô Vĩnh Diện đã hy sinh thân mình cứu pháo trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954. Rạng sáng ngày mùng 1 tháng 2 năm 1954.
Thực hiện việc thay đổi kế hoạch từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc tiến chắc.
Pháo được kéo ra khỏi trận địa qua những khu vực địa hình hiểm trở và không may bị đứt dây.
Chính, có nguy cơ bị lăn xuống vực.
Trước tình thế đó, đồng chí Tô Vĩnh Diện đã anh dũng hy sinh thân mình để cứu pháo và trở thành người anh hùng liệt sĩ đầu tiên của bộ đội phòng không quân.
Tại Bảo tàng Phòng không Không quân còn trưng bày bộ sưu tập hiện vật, hình ảnh trong sinh hoạt chiến đấu của các chiến sĩ Trung đoàn Pháo Cao xạ 365.
Trung đoàn pháo cao xạ đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam tham gia chiến đấu tại chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm một nghìn chín trăm.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 là nơi lưu giữ rất nhiều tài liệu liên quan đến chiến thắng Điện Biên Phủ, phản ánh từ hoàn cảnh lịch sử.
Quá trình chỉ đạo, sự chuẩn bị chiến dịch, diễn biến và kết quả, ý nghĩa của chiến dịch, quá trình quân dân cả nước phối hợp cùng chiến trường Điện Biên Phủ.
Dư luận và tình cảm bạn bè quốc tế, trong đó có những tài liệu chỉ mới được công bố khoảng chục năm trở lại đây.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thì với 14 km giá tài liệu thì những tài liệu mà về chiến dịch Điện Biên Phủ thì cũng có hàng ngàn trang tài liệu.
Quá trình mà diễn ra chiến dịch Điện Biên Phủ thì có cả sự tham gia của phía bên kia, phía quân đội Pháp.
Thì những tài liệu đó thì về phía lưu trữ chúng tôi cũng có cái sự hợp tác và đã được các bạn lưu trữ ở các nước như là ở Pháp.
Ở Nga chia sẻ và gửi các tài liệu lưu trữ để chúng ta khi mà đánh giá một sự kiện sẽ thấy là từ rất nhiều chiều.
Với cái giá trị chính thức của tài liệu lưu trữ thì đây cũng là những cái bằng chứng lịch sử không thể phủ nhận được.
Các tư liệu lưu trữ quốc gia đấy về chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Và Hiệp định Geneva năm 54 đấy có thể nói là cho chúng ta được trở lại với các cái tài liệu nguyên gốc.
Mà trong cái lịch sử ấy, trong cái nghiên cứu lịch sử chúng tôi đấy.
Thì cái tài liệu nguyên gốc đấy là cái tài liệu có giá trị cao nhất để mà nhận diện đúng nhất, chuẩn xác nhất các cái sự kiện lịch sử.
Thì có thể nói rằng là chúng ta có một cái điều kiện để tiếp xúc với các cái nguồn tư liệu như vậy.
Để có một cái nhìn nhận nó toàn diện hơn, nó khách quan hơn.
Bằng nhiều hình thức khác nhau.
Những hiện vật, tư liệu, hình ảnh về chiến dịch Điện Biên Phủ đang được lưu giữ.
Là minh chứng hào hùng cho sự đoàn kết và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời góp phần bồi đắp lòng yêu nước, sự biết ơn đối với thế hệ cha anh.
Đã hy sinh xương máu vì Tổ quốc cho thế hệ hôm nay và mai sau.